Và Du lịch tp Hcm. Ba bị can này cùng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Ngày 3 tháng 1 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi của các bị can.
Mở rộng điều tra đối với những đối tượng liên quan và thu hồi tài sản cho nhà nước.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là Trần Văn Minh và Văn Hữu Chiến.
Cùng 19 đồng phạm trong vụ thâu tóm đất công sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sáng nay, hội đồng xét xử bắt đầu tiến hành xét hỏi các bị cáo.
Tập trung làm rõ vai trò chỉ đạo và thực hiện chỉ đạo trong chuyển nhượng, mua bán nhà đất công sản.
Tại thành phố Đà Nẵng. Khai tại tòa, hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi như cáo trạng đã truy tố.
Nhưng cho rằng sai phạm có mức độ. Các bị cáo thực hiện hành vi vi phạm là do có sự chỉ đạo.
Của lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vào thời điểm đó.
Chiều nay, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quang Thành.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hưng Phát, em vợ của bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79.
Công ty trách nhiệm hữu hạn IVC, Công ty cổ phần đầu tư Nhất Gia Phúc đã trình bày nhiều lời khai.
Khác với lời khai trước đây của chính bị cáo Thành tại cơ quan điều tra.
Lý giải về sự thay đổi lời khai này, bị cáo Thành cho rằng khi bị tạm giam.
Bị cáo không biết ngoài xã hội đang xảy ra những việc gì nên bị cáo hoang mang.
Sợ bị liên lụy nên khai như vậy để đổ lỗi cho bị cáo Vũ.
Bị cáo xin được chịu trách nhiệm về những lời khai của bị cáo tại phiên tòa.
Chiều nay, quán King Club nằm trên đường Cách mạng tháng 8, phường Phước Trung.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong quá trình sửa chữa đã bất ngờ đổ sập.
Khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Như phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng kỹ thuật hình sự, phòng cảnh sát hình sự, công an thành phố Bà Rịa.
Đã có mặt tiến hành cứu hộ người bị nạn.
Đến 18 giờ, 6 nạn nhân gồm 5 nam, một nữ đã được đưa ra khỏi hiện trường.
Đưa đến cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa.
Còn một người bị mắc kẹt bên trong đống đổ nát đã tử vong.
Được biết là thiết kế của Beer Club khiến công tác tiếp cận người bị nạn ra ngoài gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 21 h 3 phút cùng ngày, thi thể của nạn nhân tử vong đã được đưa ra ngoài.
Được biết là Beer Club có thiết kế rộng khoảng 700 m hai, đang tạm đóng cửa để sửa chữa nâng cấp.
Và có thông tin là quán này sẽ khai trương lại vào ngày hôm nay.
Nhân dịp năm mới 2020 và chuẩn bị bước sang năm Canh Tý.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Cùng đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam, các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã thông báo một số kết quả công tác công an trong năm 2000.
Và một số phương hướng, mục tiêu nhiệm vụ trong năm 2020 của lực lượng công an nhân dân.
Khẳng định trong chiến công thành tích chung của lực lượng công an nhân dân luôn có sự đồng hành, phối hợp, giúp đỡ có hiệu quả của các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn trong năm 2020, các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan báo chí tiếp tục đồng hành, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, đặc biệt trong việc triển khai thực hiện các chủ trương của Bộ Công an.
Tuyên truyền cổ vũ, động viên các nhân tố mới, gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phản bác có hiệu quả những thông tin, quan điểm sai trái, thù địch nhằm chống Đảng, nhà nước, chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức hội nghị tổng kết công tác Đảng, công tác công an năm 2019 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ.
Trong năm 2019, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã điều tra khám phá hơn 530 vụ án hình sự, bắt gần 750 đối tượng, đạt tỷ lệ.
87,1%, trong đó rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 94,7%. Tổ chức thực hiện có hiệu quả nhiều đợt cao điểm bảo đảm an ninh trật tự.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam biểu dương, ghi nhận những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Bắc Giang.
Đồng thời chỉ đạo trong năm hai nghìn hai mươi.
Công an tỉnh Bắc Giang cần tổ chức thực hiện nghiêm, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, tập trung chỉ đạo làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, tăng cường công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, thị trấn.
Các giải pháp nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quản lý xuất nhập cảnh, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nhân rộng các mô hình, điển hình tiên tiến. Và sự cực đoan trong tôn giáo. Năm là diễn biến phức tạp của
Bên cạnh đó, tập trung phòng ngừa đấu tranh tội phạm hình sự, ma túy, môi trường, kinh tế, tham nhũng, tội phạm buôn lậu, sản xuất hàng giả, hàng cấm.
Các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội, bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, giúp nhân dân vui Tết đón xuân an toàn.
Tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã trao tặng cờ thi đua vì an ninh Tổ quốc cho ba tập thể.
Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh đã tặng bằng khen, giấy khen cho 18 tập thể và 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2019, công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế và thực.
Hiện chức năng văn phòng thường trực Ban chỉ đạo về nhân quyền của Cục Đối ngoại đã đạt được những kết quả quan trọng.
Trong đó có nhiều khâu đột phá, đưa công tác đi vào chiều sâu, thực chất, góp phần tích cực vào việc triển khai thực hiện đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Và nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong bối cảnh nước ta đẩy mạnh hội nhập quốc tế toàn diện.
Cục Đối ngoại đã làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp quan trọng về chính sách đối ngoại và quan hệ quốc tế, nhất là mở rộng quan hệ quốc tế trên lĩnh vực bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tăng cường hiệu quả công tác phối hợp với các nước trong đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như duy trì có hiệu quả các cơ chế đối ngoại đa phương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những kết quả mà Cục Đối ngoại đã đạt được, nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Cục Đối ngoại cần nhận thức rõ bối cảnh về tình hình trong nước, khu vực và quốc tế, sự tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 có tác động sâu sắc đến công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chủ động phối hợp với các nước tổ chức tốt công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, truy nã quốc tế, các vụ án, chuyên án lớn để hỗ trợ cơ quan cảnh sát điều tra trong nước và cảnh sát nước ngoài qua kênh hợp tác Interpol, ASEANPol và kênh hợp.
Tác song phương khác. Với thành tích đạt được, Cục Đối ngoại vinh dự được tặng bằng khen của Ban Tuyên giáo Trung ương trong hoàn thành tốt chức năng văn phòng thường trực Ban chỉ đạo về nhân quyền, được tặng cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an. Nhiều đơn vị cá nhân có thành tích xuất sắc được tặng bằng khen cấp bộ và cấp cục.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020 cũng được Công an tỉnh Hà Nam tổ chức vào sáng nay. Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.

Và ba nhóm giải pháp trọng tâm đột phá năm 2020 của Bộ Công an đã đề ra, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, trọng tâm là đảm bảo an ninh mạng, an ninh trong tôn giáo, an ninh xã hội. Đồng thời, tập trung lực lượng bảo vệ an ninh an toàn trước, trong và sau Đại hội Đảng bộ các cấp trên địa bàn tỉnh, chú trọng xây dựng lực lượng công an tỉnh Hà Nam trong sạch, vững mạnh, phấn đấu sớm hoàn thiện việc bố trí công an chính quy.

Nam hôm nay đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2019, Công an tỉnh Quảng Nam đã quyết liệt triển khai nhiều giải pháp đấu tranh, xử lý mạnh các loại tội phạm vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, tổ chức nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Qua đó đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án, vụ án lớn trên các lĩnh vực hình sự, kinh tế, ma túy.
Tỷ lệ điều tra khám phá án năm 2019 của Công an tỉnh Quảng Nam đạt 80,34%, vượt 2,34%.
Đáng chú ý trong năm 2019, với việc tập trung làm tốt công tác phòng ngừa tấn công tội phạm, làm giảm 11,4% phạm pháp hình sự.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là năm có nhiều sự kiện lớn của đất nước. Trong đó, lực lượng công an
Đây cũng là thời điểm các thế lực thù địch phản động tăng cường hoạt động.
Kích động, tập hợp lực lượng tập trung chống phá Đại hội Đảng các cấp cả về đường lối lẫn nhân sự.
Do đó, Công an tỉnh Quảng Nam phải chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Chống đối trong và ngoài nước, bảo đảm an ninh trên tất cả các lĩnh vực.
Trước mắt, Công an tỉnh Quảng Nam cần tập trung triển khai thực hiện hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn lành mạnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn lưu ý Công an tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục xây dựng công an xã thị trấn chính quy, gần dân hơn, sát dân hơn, giải quyết kịp thời những tâm tư nguyện vọng chính đáng của người dân.
Giải quyết những mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân ngay từ cơ sở, không để mâu thuẫn nhỏ thành mâu thuẫn lớn, mâu thuẫn lớn nảy sinh tội phạm.
Với những thành tích đạt được, tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019, Công an tỉnh Quảng Nam vinh dự được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Năm 2020, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần tập trung triển khai đồng bộ lực lượng, biện pháp bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ trong mọi tình huống.
Không để xảy ra bất cứ sai sót nào dù là nhỏ nhất.
Đây là nội dung trọng tâm được Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết năm 2019.
Và triển khai chương trình công tác năm 2020 của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm 2019, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã hoàn thành tốt mục tiêu, chương trình đề ra, chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Triển khai bảo vệ an toàn tuyệt đối gần 2.400 cuộc hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn 183 sự kiện chính trị đặc biệt.
Quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức như Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai, Đại lễ Phật đản Vesak 2000.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn 86 đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tổ chức tốt công tác tuần tra, canh gác, bảo vệ an toàn các khu vực, mục tiêu trọng yếu, đảm bảo an ninh trật tự các mục tiêu bảo vệ.
Trong đó, tổ chức kiểm tra an ninh hàng triệu lượt người, phương tiện vào khu vực Trung ương, Chính phủ, Quốc hội và Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước những yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong năm 2020, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Đây là năm diễn ra nhiều sự kiện lớn của đất nước, trọng tâm là trên 300 hội nghị ASEAN 2020.
Hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước ở trong và ngoài nước.
Nhất là lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước tham dự chỉ đạo Đại hội Đảng các cấp ở địa phương.
Vì vậy, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phải chủ động sẵn sàng về lực lượng, phương tiện, xây dựng và tổ chức diễn tập thuần thục.
Các phương án xử lý tình huống có liên quan công tác bảo vệ, phối hợp có hiệu quả với các đơn vị trong công an nhân dân.
Các bộ ngành liên quan tạo thế trận vững chắc, loại bỏ từ sớm từ xa các nguy cơ đe dọa an ninh an toàn.
Tại các khu vực mục tiêu và đối tượng cảnh vệ.
Thứ trưởng cũng đề nghị thời gian tới cần quan tâm bồi dưỡng, nâng cao trình độ khoa học kỹ thuật cho cán bộ chiến sĩ.
Sử dụng có hiệu quả các phương tiện, trang thiết bị, vũ khí, công cụ hỗ trợ gắn với huấn luyện kỹ năng phục vụ công tác cảnh vệ.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Cho phòng bảo vệ các sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua.
Nhiều tập thể cá nhân đã vinh dự nhận được các danh hiệu thi đua khác.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Cục An ninh Kinh tế cần hết sức coi trọng công tác phòng ngừa trong bảo vệ an ninh kinh tế.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hoạt động gây phương hại đến lợi ích, an ninh kinh tế, an ninh quốc gia.
Đẩy nhanh tiến độ đấu tranh các chuyên án, xử lý các vụ việc có dấu hiệu phức tạp về an ninh kinh tế.
Nhất là các vụ việc được dư luận quan tâm.
Năm 2019, Cục An ninh Kinh tế đã tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh trật tự liên quan đến lĩnh vực kinh tế.
Ứng phó với những tác động tiêu cực, đảm bảo an ninh tài chính tiền tệ, đầu tư.
Đã phát hiện một số dấu hiệu sai phạm xảy ra tại các địa bàn lĩnh vực kinh tế.
Đồng thời đã bước đầu chỉ đạo hướng dẫn công an các địa phương triển khai các mặt công tác nghiệp vụ.
Nắm tình hình, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật trên lĩnh vực kinh tế.
Triển khai các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự tại một số địa bàn trọng điểm.
Tập huấn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tiền giả, rửa tiền.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những thành tích.
Mà lực lượng an ninh kinh tế đã đạt được trong năm hai nghìn.
Cơ bản nhất trí với phương hướng nhiệm vụ của Cục An ninh Kinh tế trong năm 2020.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới đơn vị cần đặc biệt coi trọng, quan tâm triển khai các giải pháp.
Sớm khẳng định vai trò thủ lĩnh lực lượng an ninh kinh tế toàn quốc trong triển khai các mặt công tác.
Đảm bảo an ninh kinh tế, khẩn trương bàn giao, hướng dẫn, phối hợp công tác điều tra cơ bản.
Phân cấp giao công an các địa phương chủ trì gắn với công tác tăng cường hướng dẫn.
Theo dõi, đôn đốc việc thực hiện của các hệ lực lượng trong cả nước.
Đồng thời, có những giải pháp cụ thể đổi mới toàn diện, nâng cao chất lượng các mặt công tác bảo vệ an ninh kinh tế.
Việc giao nhiệm vụ chỉ tiêu cần tập trung vào những vấn đề nổi, vấn đề mới trong bảo vệ an ninh kinh tế.
Tạo chuyển biến rõ nét trong thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai công tác năm 2020.
Của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát kinh tế.
Tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng buôn lậu trọng điểm.
Nhất là những vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Báo cáo của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu cho biết.
Năm qua, số án khởi tố mới tăng cao, tiến độ điều tra các vụ án, vụ việc, nhất là vụ án, vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, chỉ đạo được đẩy nhanh hơn, được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao.
Bên cạnh đó, công tác thu hồi tài sản đạt kết quả cao.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu lực lượng cảnh sát kinh tế tập trung đánh trúng các đường dây buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng giả lớn để tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong công tác phòng chống tội phạm buôn lậu, hàng giả, quyết tâm làm chuyển biến các địa bàn có tình hình buôn lậu phức tạp.
Bên cạnh đó, cần đặc biệt coi trọng và thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, kết hợp chặt chẽ giữa công tác nghiệp vụ và ứng dụng khoa học công nghệ.
Chủ động nghiên cứu, dự báo và nhận diện những vấn đề mới trong hoạt động của tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu trong tình hình hiện nay để có giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phù hợp.
Nắm chắc tình hình và tham mưu phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới, hàng giả, xâm phạm sở hữu trí tuệ, gian lận xuất xứ hàng hóa, rửa tiền.

Trước hội nghị cảnh sát giao thông năm 2020, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông đã hoàn thành tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương về đảm bảo trật tự an toàn giao thông một cách hiệu quả trên cả ba tuyến đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Thực hiện nhiệm vụ tổ chức giao thông, góp phần đảm bảo an ninh an toàn cho các sự kiện chính trị xã hội trên cả nước.
Tiến hành nhiều chuyên đề tuần tra xử lý vi phạm, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Phối hợp với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an làm tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, thực hiện tốt công tác xây dựng lực lượng, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về cảnh sát giao thông nói riêng và công an nhân dân nói chung.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và biểu dương những thành tích trong năm 2019 của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng tình với nhóm 15 giải pháp và 4 đột phá của Cục Cảnh sát Giao thông đưa ra.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông chủ động thực hiện tốt công tác tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an.
Hoàn thiện các văn bản pháp luật, đặc biệt là tiếp thu, hoàn thiện đề án xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Làm tốt công tác tổ chức giao thông, tuần tra kiểm soát nhằm làm giảm ùn tắc giao thông và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng, phối hợp với các lực lượng thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, năm 2020 là năm Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Cũng là năm diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Lực lượng cảnh sát giao thông cần tiếp tục nỗ lực phát huy hiệu quả các mặt công tác, phối hợp với các lực lượng.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện chính trị xã hội trong nước và quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Trước mắt là đợt cao điểm Tết âm lịch sắp tới để nhân dân đón Tết vui vẻ, an toàn.
Cùng ngày, Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công đoàn Công an Nhân dân năm 2019.
và triển khai chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi
Năm 2019, các cấp công đoàn Công an Nhân dân đã thực hiện tốt chức năng chăm lo.
Bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của cán bộ đoàn viên và người lao động.
Hoạt động của tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân đã góp phần thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Năm.
Hai mươi, Công đoàn Công an Nhân dân xác định sẽ tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Trong đó trọng tâm là thực hiện nghiêm túc nghị quyết Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam và Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 5.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đoàn viên công đoàn.
Tiếp tục kiện toàn, phát triển, thành lập mới tổ chức công đoàn và phát triển đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công đoàn đáp ứng phong trào công nhân lao động và hoạt động công đoàn trong tình hình mới.
Đặc biệt là đẩy mạnh đổi mới hoạt động, huy động các nguồn lực nhằm thực hiện tốt nhiệm vụ đại diện.
Chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng cho đoàn viên người lao động.
Từ đó thu hút người lao động tham gia tổ chức công đoàn và củng cố, nâng cao vị thế của tổ chức công đoàn trong công an nhân dân.